Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt tạm giam nam thanh niên quốc tịch Trung Quốc tên là Xiao Chi Ping, 27 tuổi, về tội giết người.
Nghi phạm là người đã sát hại cô gái đồng hương, sau đó phân thành nhiều phần, bỏ vào vali rồi ném xuống sông Hàn để phi tang.
Theo điều tra, nghi phạm Xiao Qiping là một người chơi cờ bạc.
Cô Pao Dan Pieng, 30 tuổi, cùng quốc tịch Trung Quốc, đã đưa tiền cho nghi phạm đi đánh bạc để chia chác tiền thắng thua.
Ngày 5 tháng 1, cô đưa cho nghi phạm 61.000 đô la Mỹ để đánh bạc nhưng bị thua hết.
Sau đó cô đòi lại số tiền này nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn và cãi vã.
Ngày 6 tháng 2, cô gái này đến nơi ở của nghi phạm để đòi tiền và bị hung thủ sát hại.